Chiều ngày 5 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra liên hoan tuyên dương thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Cụm miền Đông Nam Bộ lần thứ 14 với chủ đề Nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Đại biểu thanh niên đến từ 7 tỉnh thành gồm Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương, Bình Phước, Bình Thuận, Đồng Nai, Tây Ninh và Thành phố Hồ Chí Minh.
Được trao giấy chứng nhận thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác.
Đây là những tấm gương điển hình trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Những cán bộ đoàn sáng tạo, tài năng, nhiệt huyết, các điển hình thanh niên vượt khó lập thân, lập nghiệp.
Và những thanh niên lực lượng vũ trang hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Liên hoan thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác, cụm miền Đông Nam Bộ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 6 với nhiều hoạt động như dâng hoa, dâng hương tri ân anh hùng liệt sĩ.
Tọa đàm Di chúc Hồ Chí Minh và hành động của tuổi trẻ miền Đông.
Và tham gia các hoạt động an sinh xã hội tại huyện Hóc Môn, Cần Giờ, v.v.